Hôm qua ngày 3 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quân khu 4.
Phối hợp với Sở Y tế các địa phương trên địa bàn tổ chức lễ bàn giao các công dân.
Hoàn thành thời gian cách ly 14 ngày tại các khu vực cách ly do các đơn vị trực thuộc quân khu quản lý.
Quân khu 4 đã bàn giao các công dân, trong đó Nghệ An bàn giao 465, Thừa Thiên Huế là 365.
và Thanh Hóa là 2 công dân. Các công dân được cách ly và bàn giao đợt này.
Là các công dân Việt Nam cơ bản từ Lào và Thái Lan về nước.
Trong thời gian 14 ngày thực hiện cách ly, các đơn vị của quân khu 4 đã chủ động khắc phục khó khăn.
Bảo đảm tốt nhất cơ sở vật chất, tích cực làm tốt công tác tuyên truyền vận động công dân.
Tại khu vực cách ly, chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.